Ngày lẩn trốn trong rừng. Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin vào 21 h ngày 13 tháng 1 năm 2000.
Tại cửa hàng phụ tùng ô tô Túy Hoài ở ngã ba Pò Hà, thôn Thâm Mò, xã Phú Xá, huyện Cao Lộc của tỉnh Lạng Sơn.
Khi cả gia đình chị Hoàng Thị Hoài đang ăn tối trong bếp.
Thì có một đối tượng đội mũ lưỡi chai cầm một khẩu súng từ phía sau nhà bắn qua cửa sổ sau bếp bốn phát đạn.
Khiến cháu Phạm Thanh Phong sinh năm 2008 tử vong tại chỗ.
Sau đó, đối tượng cầm súng sang xưởng làm lốp ô tô của anh Hoàng Quốc Hương.
Cách đó 15 mét bắn liên tiếp khoảng 15 viên đạn.
Anh Hương quay người bỏ chạy vào trong thì bị bắn trúng từ phía sau lưng.
Sau đó, đối tượng quay lại nhà chị Hoài đứng ở cửa bắn tiếp 4 phát đạn vào phía trong nhà rồi bỏ đi.
Hậu quả hai nạn nhân tử vong là cháu Phạm Thanh Phong và anh Hoàng Quốc Hương.
Năm người khác bị thương đưa đi cấp cứu tại bệnh viện gồm Hoàng Thị Hoài, Hoàng Thị Toán, Chu Thị Hồng, Vũ Xuân Hưởng, Nguyễn Văn Tuyển.
Cơ quan công an xác định được đối tượng gây án là Lý Văn Sắn, chồng cũ của chị Hoàng Thị Toán.
Nguyên nhân gây án là do Sắn muốn quay lại nhưng chị Toán cự tuyệt và gia đình chị Toán phản đối.
Sau khi mà xảy ra cái vụ án thì Công an tỉnh Lạng Sơn đã triển khai đồng bộ quyết liệt các cái biện pháp.
Huy động lực lượng để mà truy bắt đối tượng.
Và qua các biện pháp điều tra thì chúng tôi xác định đối tượng gây án là Lý Văn Sắn.
Và quá trình xảy ra cái vụ án thì chúng tôi nhận định là đối tượng sẽ có cái bỏ trốn.
Cho nên đã triển khai đồng bộ quyết liệt các biện pháp để truy xét đối tượng.
Thông tin cho Cục Cảnh sát Hình sự, Bộ Công an, các cục nghiệp vụ của Bộ.
Triển khai các biện pháp nghiệp vụ.
Rồi trao đổi phối hợp với công an các đơn vị địa phương trong cả nước.
Đặc biệt là chúng tôi có cái phối hợp trao đổi với lại công an Quảng Tây.
Qua điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Ra lệnh truy nã toàn quốc đối với Lý Văn Sắn về tội giết người.
Đồng thời phối kết hợp với các lực lượng chức năng triển khai tất cả các biện pháp nghiệp vụ để truy bắt đối tượng.
Và phối hợp với các lực lượng nghiệp vụ của Bộ Chỉ huy Quân sự, Bộ Chỉ huy Biên phòng tỉnh.
Huy động phương tiện thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ như máy giả phá, phát hiện bom mìn, vật nổ, ống nhòm ban đêm.
Chó nghiệp vụ kiểm tra toàn bộ khu vực đồi núi hướng đối tượng bỏ trốn sau khi gây án.
Đến khoảng 8 giờ 40 phút ngày 21 tháng 1, các lực lượng truy bắt đã phát hiện có một tử thi trong lán của người đi làm rừng.
Tại đồi Đông Lung, Bó Pẻng, thôn Thâm Mò, cách hiện trường gây án khoảng 1,5 km về phía đường biên giới Việt Trung.
Thu một khẩu súng AK, trong băng có 17 viên đạn cạnh tử thi.
Một súng K54 trong băng có 3 viên đạn cách tử thi 50 m, trong đó có một viên đã lên nòng cùng một số đồ vật liên quan.
Qua công tác khám nghiệm xác định tử thi là Lý Văn Sắn.
Đối tượng gây ra vụ án.
Xác định ban đầu của cơ quan điều tra, do bị các lực lượng vây giáp không còn đường bỏ trốn.
Nên đối tượng đã dùng súng AK tự sát vào đêm ngày 20, rạng sáng ngày 21 tháng 1 năm 2020. Thế thì qua cái vụ án này chúng tôi thấy rằng là cái vấn.
Đề mà cái phòng ngừa xã hội của toàn thể nhân dân là hết sức quan trọng. Mỗi khi mà phát hiện thấy có những cái vấn đề mâu thuẫn bức xúc trong cộng đồng nhân dân ấy, thì cần phải được có cái can thiệp kịp thời, có cái uốn nắn rồi thì có cái giải quyết. Đấy, chứ còn cái.
Vụ án này là cái đối tượng nó lại chưa phải là đối tượng có tiền án tiền sự của lực lượng công an.
Cho nên trong cái quản lý nghiệp vụ là chúng tôi rà lại là nó chưa nằm trong cái diện đấy.
Việc mà chúng ta nhận định đánh giá về cái đối tượng bỏ trốn.
Và chúng ta đã truy xét quyết liệt để mà thông tin cho bà con nhân dân biết là có cái yên tâm.
Đến đây có thể nói là cái việc nhận định đánh giá của lực lượng công an.
Cũng như cái sự phối hợp quyết liệt của các lực lượng là nó mang lại cái kết quả hết sức là tích cực. Việc tập trung tối đa các lực lượng, phương tiện truy bắt đối tượng cùng vũ khí gây án thể hiện quyết tâm của Công an tỉnh Lạng Sơn trong điều tra, khám phá vụ trọng án, kịp thời ổn định tình.